Dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Park Hang-seo, đội tuyển quốc gia Việt Nam đã lọt vào top 8 đội mạnh nhất Asian Cup.
Dẫn đầu bảng xếp hạng ở vòng loại World Cup 2022.
Ở cấp độ U22, Việt Nam lần đầu tiên trong lịch sử bước lên bục cao nhất giành chiếc huy chương vàng SEA Games.
Với những đóng góp của mình thì sáng nay 27 tháng 8, tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã vinh dự được đón nhận huân chương lao động hạng nhì do Chủ tịch nước trao tặng.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, ông Nguyễn Ngọc Thiện, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã trao huân chương lao động cho huấn luyện viên Park Hang Seo với thành tích giúp U22 Việt Nam giành huy chương vàng SEA Games 30.
Đón nhận phần thưởng cao quý này, huấn luyện viên trưởng đội tuyển Việt Nam Park Hang Seo gửi lời cảm ơn đến nhân dân Việt Nam.
Đã trao cho ông cơ hội được nhận huân chương lao động hạng nhì, phần thưởng quý giá lần đầu tiên một huấn luyện viên bóng đá nước ngoài được trao tặng.
Ngoài huấn luyện viên trưởng Park Hang-seo, hai trợ lý luôn sát cánh cùng ông là ông Lee Yang-jin và Kim Han-yun.
Cũng có vinh dự được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ sau thành tích cùng đội tuyển U22 Việt Nam lần đầu tiên giành huy chương vàng SEA Games.